Thưa quý vị và các bạn, nhiều năm qua, dưới chiêu bài dân chủ và nhân quyền.
Một tổ chức có tên là Ân xá Quốc tế, Amnesty International, gọi tắt là AI.
Đã thường xuyên đưa ra nhiều đánh giá phiến diện, bóp méo sự thật, có tính chất kích động.
Can thiệp thô bạo vào công việc nội bộ và trực tiếp đe dọa tới an ninh của các quốc gia mà tổ chức này nhắm đến.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn trích đoạn bài viết đăng hai kỳ trên báo Nhân dân.
Có tiêu đề chung là Tù nhân lương tâm và mưu đồ của ân xá quốc tế của tác giả Phạm Nguyễn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Là tổ chức phi chính phủ do luật sư người Anh là Ben Nelson thành lập năm 1961.
AI không giấu giếm tham vọng khi xác định mục tiêu hoạt động như giải phóng mọi tù nhân lương tâm.
Bảo đảm các phiên tòa diễn ra công khai và công bằng, giúp đỡ những người tìm chỗ nương náu chính trị.
Hợp tác với các tổ chức cùng mục đích nhằm chấm dứt vi phạm nhân quyền.
Để thỏa mãn tham vọng, AI vươn cánh tay tới hầu hết các quốc gia trên thế giới. Và trong quá trình đó.
Tù nhân lương tâm là yếu tố thường xuyên được sử dụng làm khái niệm công cụ để bao biện bảo vệ một số người vi phạm luật pháp ở các quốc gia.
Theo trả lời phỏng vấn trên RFA ngày 12 tháng 3 năm 2019 của Nguyễn Trường Sơn, được giới thiệu hiện là người làm chiến dịch cho AI ở Campuchia, Việt Nam.
Thì thuật ngữ tù nhân lương tâm được tạo ra từ chính tổ chức AI.
Bởi trước khi thuật ngữ tù nhân lương tâm được sử dụng, thì trước đây người ta thường sử dụng thuật ngữ tù nhân chính trị.
Nghĩ ra một khái niệm mới rồi yêu cầu các quốc gia phải tuân theo, cũng như bằng nội hàm của khái niệm mới này có thể thấy.
Dường như qua đó AI muốn xóa nhòa ranh giới giữa hành vi phạm tội phải xử lý theo pháp luật tại các quốc gia với quan điểm quy chuẩn riêng theo cách nghĩ đánh giá của mình.
Bằng việc nghĩ ra và sử dụng một khái niệm rất mơ hồ.
Phải chăng AI đã tìm thấy phương cách hữu hiệu để dễ bề biện hộ cho hành vi can thiệp vào công việc nội bộ của các quốc gia?
Không chịu nằm trong sự chi phối của những thế lực đã và đang dung túng các hoạt động của AI.
Dù bản chất hành động của những người được AI bảo vệ còn là vấn đề gây tranh cãi.
Nhưng cần phải thấy rằng, trong nhiều văn bản luật quốc tế cũng như văn bản pháp luật của các quốc gia.
Không hề có mặt khái niệm mới do AI chế tạo.
Bất bình trước lối hành xử bất chấp pháp luật của AI.
Rất nhiều quốc gia tổ chức đã lên tiếng phản đối các cáo buộc thiếu căn cứ, phiến diện.
Cũng như không chấp nhận việc AI đã phớt lờ các mối đe dọa đến an ninh quốc gia từ những tổ chức cá nhân.
Vẫn được AI bao bọc trong tấm áo mỹ miều, được gọi là tù nhân lương tâm.
Bộ Ngoại giao Thái Lan phủ nhận báo cáo tình hình nhân quyền thế giới năm 2015-2016 của AI.
Coi đây là một báo cáo không cân bằng, không xét đến bối cảnh đặc biệt của tình hình nước này.
Đồng thời khẳng định, báo cáo đã phớt lờ các thách thức dai dẳng mà Thái Lan đang đối mặt.
Đó là nhu cầu cần phải có sự cân bằng giữa quyền tự do tụ tập và tự do bày tỏ quan điểm.
Trong khi phải ngăn chặn các xung đột chính trị tái diễn.
Không phản ánh các tiến triển tích cực xuất phát từ nỗ lực thực sự của chính phủ Thái Lan để cải thiện nhân quyền.
Năm 2017, chính phủ Syria cũng đã bác bỏ chiến dịch của AI, cáo buộc quốc gia này đã tra tấn sát hại 13.000 người trong một nhà tù.
Đồng thời khẳng định những cáo buộc của AI là muốn làm tổn hại danh tiếng của Syri trên thế giới.

Cuộc trò chuyện giữa nhà báo Bernstein với luật sư Boiler, một cựu thành viên Ủy ban điều hành AI ở Mỹ.
Đăng trên Global Police ngày 13 tháng 6 năm 2002 với tiêu đề.
Được ân xá quốc tế đã phơi bày thực trạng đáng xấu hổ trong bộ máy của AI.
Luật sư Boiler thẳng thắn chỉ ra rằng.
Dù vậy, AI lại hết sức kiêu ngạo.
Chúng tôi là tổ chức ân xá quốc tế.
Chúng tôi là tổ chức nhân quyền lớn nhất và quyền lực nhất thế giới.
Chúng tôi đã giành giải thưởng Nobel Hòa bình cho công việc của mình.
Vì vậy chúng tôi làm bất cứ điều gì chúng tôi muốn.

Trước đó, tại hội nghị Hội đồng quốc tế của AI tổ chức tại Dakar, Senegal vào tháng 8.

Chứng kiến việc AI mở rộng nhiệm vụ bao gồm các quyền kinh tế xã hội và văn hóa đã được thông qua.
Một số thành viên AI đã bày tỏ lo ngại rằng AI đang mất đi hình ảnh đặc trưng và mở rộng lĩnh vực hoạt động quá lớn.
AI có thể biến thành một cửa hàng tạp hóa nhân quyền và mất uy tín.
Đáng chú ý, mới đây, ngày 26 tháng 2 năm 2000.
Tờ Tấm Gương Hàng Ngày đã đăng bài Môi trường làm việc độc hại.
Tổ chức Ân xá Quốc tế bị cáo buộc điều gì, cho biết.
Ngày 31 tháng 1 năm 2019, công ty tư vấn quốc tế Konterra Group tại Washington công bố một báo cáo về việc lạm dụng nội bộ tại AI.
Ngày 28 tháng 2 năm 2019, trên trang mạng Epoch Times tiếng Đức xuất hiện bài viết đáng chú ý có tiêu đề.
Lòng căm thù con người sâu sắc.
Tổ chức Ân xá Quốc tế bị chỉ trích sau các tiết lộ về bầu không khí làm việc.
Bài viết có đoạn, trong khi tổ chức này dương cao biểu ngữ nhân quyền, cáo buộc các chính phủ trên thế giới có hành vi vô nhân đạo.
Thì người ta nói rằng AI đã vận hành và dung túng cách tiếp cận thô lỗ đối với nhân viên của mình.
Bắt nạt, căng thẳng và liều lĩnh được cho là cuộc sống hàng ngày trong AI.
Mỗi khi Tòa án Nhân dân ở Việt Nam xét xử, tuyên án một hoặc một nhóm người có hành vi vi phạm pháp luật.
Với các tội danh liên quan đến hoạt động chính trị, chống phá nhà nước.
Thì AI bèn trưng ra cái gọi là tù nhân lương tâm.
Yêu cầu Việt Nam phải trả tự do vô điều kiện ngay lập tức cho số người này nhằm vu cáo nhà nước Việt Nam.
Điểm qua số người ở Việt Nam được AI gắn nhãn hiệu là tù nhân lương tâm.
Rồi nhất mực bảo vệ nổi lên có Thích Quảng Độ, Nguyễn Đan Quế, Lê Công Định, Nguyễn Văn Lý.
Cù Huy Hà Vũ, Nguyễn Hữu Vinh, Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, Trần Thị Nga, Tạ Phong Tần.
Trần Huỳnh Duy Thức, Nguyễn Văn Hải, Hoàng Đức Bình, Huỳnh Trương Ca.
Điểm chung giữa các cá nhân này là họ cùng có hành vi vi phạm pháp luật.
Căn cứ vào tội danh được xác định cụ thể trong luật pháp Việt Nam.
Tòa án Nhân dân đã công khai xét xử.
Cũng cần nhắc đến một điểm chung nữa sau khi đã được hưởng lượng khoan hồng của nhà nước Việt Nam.
Một số tù nhân lương tâm đã ra nước ngoài định cư thì lương tâm cũng biến mất.
Tinh thần đấu tranh vốn trước đó được AI ca ngợi, cổ vũ, khích lệ, bảo vệ hầu như không còn.
Nên có chuyện bi hài là cuối năm 2000.
Trong khi vẫn tiếp tục sử dụng khái niệm tù nhân lương tâm để vu khống Việt Nam mỗi khi cần thiết.
Tổ chức khủng bố Việt Tân cũng là một tổng kết thừa nhận, đó là những người bị kết án.
Bị cáo buộc vì đã hoạt động nhằm lật đổ chính quyền, tuyên truyền chống nhà nước.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, gây rối trật tự công cộng, phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc.
Càng bi hài hơn vì qua tổng kết này, tổ chức khủng bố Việt Tân đã trực tiếp cung cấp cho AI chứng cứ.
Để thấy đó là số người vi phạm pháp luật Việt Nam.
Hành vi của họ không chút gì dính líu tới những giá trị của lương tâm.
Không thể gọi là người có lương tâm khi công khai hoạt động chống phá chính quyền.
Biến nơi ở thành nơi làm ra, tàng trữ, lưu hành, phát tán nhiều tài liệu hoạt động chống phá nhà nước.
Thành lập cái gọi là Đảng Thăng Tiến Việt Nam, móc nối cấu kết các thế lực phản động trong và ngoài nước.
Chống đối nhà nước, đi ngược lại lợi ích của nhân dân, của dân tộc.
Như Nguyễn Văn Lý. Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, kích động nhân dân chống chính quyền.
Chống chế độ, gây phương hại tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội như Nguyễn Ngọc Như Quỳnh.
Đưa ra đường lối các kế hoạch hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Cấu kết với đối tượng cầm đầu tổ chức phản động lưu vong ở nước ngoài.
Để bàn bạc thống nhất phương thức hoạt động để lật đổ chính quyền nhân dân như Trần Huỳnh Duy Thức.
Xuyên đăng tải chia sẻ trên Facebook cá nhân những thông tin tài liệu tuyên truyền nói xấu chế độ.
Cổ vũ đa nguyên đa đảng, kích động người dân giáo xứ Trung Nghĩa, Hà Tĩnh.
Bao vây tiến công tổ tuần tra của công an, đập phá tài sản nhà trưởng công an xã.
Kéo lên trụ sở công an huyện, Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà, Hà Tĩnh gây mất trật tự an ninh như Hoàng Đức Bình.
Chia sẻ, phát tán bài viết, video, hình ảnh có nội dung kích động, xuyên tạc sự thật.
Tuyên truyền luận điệu phản động, trái với đường lối chủ trương của Đảng và Nhà nước, nhận được sự hỗ trợ cung cấp.
Tài chính từ các cá nhân cực đoan, tổ chức phản động trong và ngoài nước, số tiền là 92,1 triệu đồng.
5.264 đô la Mỹ như Nguyễn Văn Hóa. Với các tội danh đó thì ở bất kỳ quốc gia nào cũng không thể dung thứ.
Bắt buộc phải đem ra truy tố xét xử trước pháp luật để bảo đảm sự ổn định và phát triển của xã hội.
Sự an toàn và yên bình cho cuộc sống người dân. Thế mà AI lại coi đây là hành động của nhà hoạt.
Động xã hội và môi trường, người hoạt động ôn hòa, thực thi quyền tự do bày tỏ ý kiến nhằm thúc đẩy.
Nhân quyền, rồi dựa vào đó để gắn nhãn hiệu tù nhân lương tâm, hô hào cứu giúp.
Riêng với Việt Nam, phải khẳng định càng gần đây, AI càng tỏ ra ngạo mạn một cách vô lối.
Và hung hăng một cách bất thường. Hầu như mọi sự kiện ở Việt Nam, nhất là sự kiện liên quan đến.
Pháp luật, AI đều tìm cách can thiệp, phê phán, xuyên tạc. Như với luật an ninh mạng của Việt Nam.
AI vừa gửi thư ngỏ tới Microsoft, Apple, Google, Facebook, Samsung yêu cầu những công ty này tạo.
Áp lực lên nhà nước Việt Nam, vừa gửi thư ngỏ tới Quốc hội Việt Nam để phản đối.
Dù không được mời dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF tổ chức vào tháng 9 năm 2018 tại Hà Nội.
AI vẫn cố cử người đến Việt Nam. Khi không được nhập cảnh thì lập tức la lối, vu cáo.
Năm 2014, đề cập cái gọi là tù nhân lương tâm ở Việt Nam theo quan niệm của AI. Kim Âu.
Một kẻ nổi tiếng chống cộng đưa ra ý kiến, gọi chúng là tù nhân lương tâm thì sai.
Mà nên sửa lại là tù nhân lương tháng mới đúng. Ý kiến của Kim Âu dựa trên điều ông ta cho rằng.
Những tù nhân lương tâm này không quan tâm đến nhân quyền mà chỉ hoạt động để kiếm tiền tài trợ của.
Nước ngoài. Điều này là có cơ sở vì chính tù nhân lương tâm được AIOB từng thừa nhận như Tạ Phong Tần.
Kể, viết, trả lời cho các đài phát thanh BBC, RFI, RFA trên 100 bài. Cứ mỗi bài, BBC trả 28 bảng Anh.
Khoảng 40 đô la Mỹ. Tổng cộng từ năm 2007 đến nay, tôi đã nhận được gần 15.000 đô la Mỹ từ nhiều báo đài.
Hồ sơ vụ án Trần Khải Thanh Thủy cho biết, chị ta đã nhận ít nhất 12.350 đô la Mỹ, 200 euro.
400 đô la Úc từ các cá nhân tổ chức phản động lưu vong, nhận 1.600 đô la Mỹ, 400 đô la Úc từ bên ngoài.
Với mục đích mua chuộc lôi kéo người khiếu kiện. Do vậy, chỉ có thể kết luận đó là những người buôn.
Lương tâm và thực tế cũng như với các cá nhân này, AI cũng chỉ như một thế lực có vai trò giúp.
Biện hộ cho những việc làm bất minh. Từ thái độ việc làm của AI đối với cộng đồng quốc tế.
Và với Việt Nam, hoàn toàn có thể đặt các câu hỏi. Phải chăng AI quan tâm bảo vệ hành vi vô lương?
Tâm vì có lợi cho mục đích của mình hơn là việc ca ngợi bảo vệ hành vi mang dấu ấn của lương tâm.
AI sẵn sàng bao bọc người vi phạm pháp luật, cố tình làm chỗ dựa cho một số người.
Biến lương tâm thành món hàng để trục lợi. Tất nhiên, chỉ những người đang tổ chức điều.
Hành AI mới hoàn toàn có thể trả lời đầy đủ câu hỏi này, cũng như chỉ có họ.
Mới là yếu tố quyết định AI có hành xử thực sự xứng đáng. Và đương nhiên.
Cũng chỉ họ mới điều chỉnh được lương tâm của chính AI trước khi phán xét và gắn tên tuổi.
Của bất kỳ cá nhân nào trên thế giới này với khái niệm lương tâm.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.